Thưa quý vị, hôm nay là một ngày mà thời tiết tương đối ổn định trên khắp cả nước.
Khi mà tiết trời cả ba miền Bắc Trung Nam đều tạnh ráo và có nắng với cường độ không quá mạnh.
Thuận lợi cho lưu thông và các hoạt động thường nhật của người dân.
Vâng, tuy nắng không quá mạnh thế nhưng chúng ta vẫn cần lưu ý bởi chỉ số tia UV trong ngày hôm nay.
Được dự báo là ở mức nguy cơ gây hại trung bình đến cao.
Do vậy khi ở ngoài trời thì quý vị vẫn cần chuẩn bị những vật dụng chống nắng.
Như là áo dài tay, mũ nón hay là thoa kem chống nắng để đảm bảo an toàn cho làn da.
Bảng nhiệt độ chi tiết tại một số tỉnh thành phố chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là những tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng.